Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị đánh giá 2 năm thực hiện nghị quyết 120 của Chính phủ.
Đây là hội nghị nhằm đánh giá kết quả đạt được của các bộ ngành và địa phương trong việc ứng phó và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Giúp khu vực đồng bằng sông Cửu Long phát triển theo hướng bền vững.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội nghị đã diễn ra 4 chuyên đề do các bộ như Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng Bộ Tài chính, Bộ Giao thông Vận tải và Xây dựng chủ trì.
Có chuyên đề phân tích ảnh hưởng từ biến đổi khí hậu tới các ngành và địa phương.
Từ đó đưa ra các giải pháp ứng phó với sụt lún, sạt lở, xâm nhập mặn, chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật trong nhiều lĩnh vực nhằm tăng cường năng lực dự báo sớm, tiết kiệm năng lượng, nâng cao năng suất.
Cũng tại hội nghị, vấn đề quy hoạch, kết nối hạ tầng cơ sở vùng cũng được đề cập tới và tìm giải pháp khắc phục hoàn thiện.
Từ đó nâng cao vị trí thế mạnh của vùng trong phát triển kinh tế xã hội theo hướng bền vững.
Theo thống kê, sau 2 năm thực hiện nghị quyết số 120 của Chính phủ về thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tăng trưởng GDP năm 2018 của vùng đồng bằng sông Cửu Long đạt mức ấn tượng là 7,8%, cao nhất trong 4 năm qua.